Đồng Nai đang đậu trong một cây xăng. Đồng thời, lái xe này thừa nhận chiếc xe của mình và một xe khách khác cũng đang chờ đón khách từ xe đông lạnh.
Sau khi lập biên bản vi phạm hành chính, cơ quan chức năng đã yêu cầu cả ba lái xe đưa người về nơi xuất phát.
Đồng thời, cảnh sát giao thông Hàm Tân đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân. Lần sau 7.
Xe ra, xe ra đi, xe ra đi, xe ra. Tiến hành điều tra dấu hiệu của một đường dây đưa người thông chốt kiểm dịch.
Nhằm đẩy mạnh tiến độ bao phủ mũi 2 vaccine ngừa COVID-19, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị lãnh đạo Bộ Y tế.
Có ý kiến chỉ đạo về việc có thể rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm đối với vaccine AstraZeneca.
Từ 8 đến 12 tuần xuống tối thiểu 6 tuần.
Đề xuất của Sở Y tế đưa ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến 18 giờ ngày 11 tháng 9, thành phố có 292.403 ca COVID-19.
Hiện các bệnh viện trên địa bàn đang điều trị 39.296 bệnh nhân, trong đó có 2.690 bệnh nhân đang thở máy.
Bệnh nhân can thiệp ECMO.
Và có 2.914 trẻ em dưới 16 tuổi.
Tổng số ca tử vong cộng dồn từ đầu năm đến nay là 11.
Về tiến độ tiêm vaccine, tính đến hết ngày 11 tháng 9, thành phố đã triển khai 7.776.452 mũi.
Trong đó có 6.472.848 mũi 1 đạt 89,8% và 1.003.604 mũi 2 đạt 18,9%.
Trong đó với vaccine AstraZeneca.
Thành phố đã tiêm 4.880.580 liều, mũi 1 4.281.368 liều, mũi
vaccine pfizer là ba trăm năm mươi năm bảy mươi năm liều mũi một chín mươi ba hai trăm mười chín liều mũi hai hai trăm sáu mươi một tám trăm năm mươi sáu liều
vaccine moderna là sáu trăm hai mươi tám bảy trăm bảy mươi liều mũi một năm trăm năm mươi hai bốn trăm linh chín liều mũi hai bảy mươi sáu ba trăm sáu mươi một liều
Vaccine Moderna là 628.770 liều, mũi 1 552.409 liều, mũi 2 76.361 liều.
Vaccine Verocell là 1.912.027 liều, mũi 1 1.545.852 liều, mũi 2 336.175 liều.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang trong ngày thứ 5 của 7 ngày triển khai chiến dịch cao điểm tiêm vaccine COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tốc độ tiêm những ngày qua tăng cao, duy trì trên dưới 200.000 liều trên một ngày.
Tỉnh Đồng Nai có dự thảo kế hoạch mở cửa hoạt động kinh tế xã hội trong tình trạng bình thường mới.
Từng bước mở cửa vùng xanh.
Cụ thể, dự thảo được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 15 tháng 9 đến 15 tháng 10 sẽ đánh giá tỷ lệ tiêm vaccine và mức nguy cơ các địa phương để từng bước mở cửa vùng xanh.
Giai đoạn 2 15 tháng 10, từ thực tế giai đoạn 1 sẽ khôi phục hoàn thành các hoạt động ở tỉnh, đảm bảo an toàn phòng dịch.
Theo đó, sau ngày 15 tháng 9, các doanh nghiệp, hộ kinh doanh sản xuất, kinh doanh mặt hàng thiết yếu ở vùng xanh.
Được mở cửa khi người lao động tiêm ít nhất một mũi vaccine trên 14 ngày, đảm bảo 5K.
Các doanh nghiệp ba tại chỗ được thay đổi lao động để duy trì sản xuất nhưng đảm bảo không có F0.
Tổ chức xe đưa đón lao động hàng ngày. Người lao động được hoán đổi phải ở khu vực vùng xanh tại địa phương.
Tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 sau 14 ngày.
Khi hoán đổi, cả hai bên phải xét nghiệm RT-PCR âm tính trước khi hoán đổi 3 ngày.
Và một lần test nhanh âm tính trong ngày hoán đổi, việc thay thế không quá 10% số công nhân trong một tuần.
Các doanh nghiệp không thực hiện ba tại chỗ, muốn hoạt động lại, người lao động phải từ vùng xanh.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 sau 14 ngày, xét nghiệm RT-PCR âm tính trước 3 ngày.
Và test nhanh âm tính trong ngày làm việc.
Hiện tại, Đồng Nai có 75 xã phường vùng xanh tập trung chủ yếu ở huyện Tân Phú, Định Quán, Xuân Lộc.
Thống Nhất, Cẩm Mỹ và thành phố Long Khánh.
Tính đến 15 tháng 9, toàn tỉnh gần 70 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 15 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 14 ca tại khu vực cách ly, 1 ca tại ổ dịch cũ.
Thông báo phát đi trưa 13 tháng 9 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Các ca mắc covid mười chín mới được phân bổ tại các quận huyện: Thanh Xuân 6 ca, Đan Phượng 2 ca, Hai Bà Trưng 2 ca.
Thanh Trì 2 ca, Hoàng Mai 1 ca, Ứng Hòa 1 ca và Thường Tín 1 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm F1 của sàng lọc ho sốt cộng đồng là 11 ca.
Chùm liên quan đến tp hcm là 4 ca.
Chùm liên quan đến tp hcm gồm 4 bệnh nhân.
bệnh nhân t sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
1996 và C sinh năm 1999, địa chỉ tại Thọ An, Đan Phượng.
Hai bệnh nhân từ tp hcm về Hà Nội ngày 6 tháng 9.
Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả âm tính và chuyển đi cách ly tập trung.
Đến ngày 12 tháng 9, lấy lại mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân L sinh năm 2000, địa chỉ tại Giáp Bát, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 được chuyển đi cách ly tập trung từ 28 tháng 8 và xét nghiệm hai lần âm tính.
Đến ngày 12 tháng 9, được lấy mẫu xét nghiệm lại.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân T, sinh năm 1995, địa chỉ tại Tô Hiệu, Thường Tín.
Bệnh nhân về từ tp hcm ngày 4 tháng 9.
Được chuyển đi cách ly tập trung và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 12 tháng 9 xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính với SARS cov hai.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng có 11 ca.
Trong đó đáng chú ý, có 5 bệnh nhân liên quan đến ổ dịch tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Như vậy, tính từ 18 h ngày mười hai.
Tháng 9 đến 12 h ngày 13 tháng 9.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 37 ca.
Trong đó có 32 ca tại khu cách ly, 4 ca tại khu vực phong tỏa, 1 ca tại ổ dịch cũ.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Tính từ 27 tháng 4 đến nay là ba.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 595 ca.
Số ca mắc đã là đối tượng được cách ly là hai.
Hai hai trăm hai mươi hai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội sẽ đề xuất nới lỏng giãn cách xã hội.
Nếu thành phố duy trì tốt tình trạng như hiện nay.
Tuy nhiên, các vùng đỏ vẫn tiếp tục phải phong tỏa chặt.
Ngày 13 tháng 9, ông Khổng Minh Tuấn.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Nếu Hà Nội duy trì tốt tình trạng như hiện tại.
Thì khả năng trung tâm sẽ đề xuất nới lỏng giãn cách.
Tuy nhiên, ông Tuấn cho rằng.
Các vùng đỏ thuộc địa bàn các quận huyện sẽ tiếp tục phải phong tỏa chặt.
Không thể xóa hết ngay vùng đỏ trên địa bàn thành phố được.
Nhưng có thể thay đổi theo quy mô.
Quận huyện nào vẫn còn vùng đỏ thì vẫn phải phong tỏa.
Ông Tuấn nói và cho biết đơn vị đang xây dựng kế hoạch thu hẹp vùng đỏ.
Nới lỏng dần từng bước.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Thành phố đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Chỉ còn lác đác vài trường hợp ngoài cộng đồng chưa phát hiện.
Và số lượng ca mắc hàng ngày có dấu hiệu giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Thành phố đã thực hiện xét nghiệm diện rộng được khoảng 50 theo kế hoạch đề ra.
Tại cuộc họp giao ban trực tuyến với sở ngành.
Quận huyện về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
chiều mười hai tháng chín
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền.
Giao sở ngành và các địa phương ra soát, nghiên cứu.
Xây dựng ngay các phương án sau ngày 21 tháng 9.
Trong trường hợp thành phố nới lỏng một số hoạt động.
Nhằm đảm bảo thúc đẩy phát triển kinh tế.
Các ngành kinh tế, dịch vụ phải sẵn sàng phương án.
Kịch bản chi tiết từ bây giờ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hà Nội yêu cầu.
Đại diện Sở Y tế thành phố Hà Nội khẳng định.
Không bắt buộc xét nghiệm cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Trừ trường hợp biểu hiện nghi nhiễm nCoV ở khu cách ly, phong tỏa.
Theo ý kiến của Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Thời gian gần đây, thành phố Hà Nội tiến hành xét nghiệm thần tốc diện rộng.
Nhằm sàng lọc phát hiện người mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai,
Một số địa phương áp dụng tùy tiện, hiểu một cách khác nhau về chủ trương của thành phố.
Đã tiến hành xét nghiệm cho trẻ em dưới 12 tuổi, gây bức xúc trong dư luận.
Vì vậy, Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương rà soát lại các đối tượng cần xét nghiệm.
Bảo đảm không bỏ sót F0 trong cộng đồng.
Nhưng cũng không tạo ra bức xúc trong dư luận.
Đối với trẻ em dưới 12 tuổi, không bắt buộc xét nghiệm.
Trừ những trường hợp có biểu hiện nghi mắc COVID-19.
Trong những ngày qua, một số quận huyện, xã phường hiểu sai đã gửi thông báo tới các khu dân cư.
Cư dân các tòa nhà để thông báo về việc xét nghiệm diện rộng.
Trong đó có nơi thông báo xét nghiệm cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Đặc biệt có nơi thông báo xét nghiệm bắt buộc cho trẻ em từ 1 tuổi trở lên, làm xôn xao dư luận.
Nhiều người dân thắc mắc đăng tải lên mạng xã hội gây rối loạn.
Sai lệch chủ trương của thành phố Hà Nội về việc xét nghiệm toàn dân.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết.
Từ ngày 15 tháng 9 đến cuối tháng 9, thành phố dự kiến giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16.
Theo ông Đức, tinh thần là từ ngày 15 tháng 9 đến cuối tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Một số địa bàn tiếp tục duy trì chỉ thị 16.
Và một số quận, huyện có tình hình tương đối ổn định như Cần Giờ, Củ Chi.
Có thể áp dụng chỉ thị 16 trừ hoặc chỉ thị 15 cộng.
Về việc cấp thẻ xanh, thẻ vàng covid, ông Đức cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp hai loại thẻ này.
Hoặc hình thức tương tự, tạo điều kiện cho một số nhóm an toàn.
Được hoạt động theo tinh thần an toàn đến đâu, mở rộng đến đó.
Đến nay, tp hcm đã tiêm khoảng 7,8 triệu mũi vaccine.
Trong đó, hơn 1,3 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
Phần lớn người được tiêm mũi 2 là người lớn tuổi và người có bệnh lý nền.
Được xếp vào nhóm nguy cơ cao, hạn chế ra đường.
Do vậy, số người dự kiến nhận được thẻ xanh covid không quá lớn.
Ngoài ra, thành phố đang có tốc độ, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine covid mười chín ở mức cao.
Sau 2 tuần, kháng thể của người được tiêm chủng sẽ được nâng lên.
Tạo những hiệu quả về mặt dịch tễ.
Nghị quyết 86 của Chính phủ ban hành ngày 10 tháng 8.
Đặt mục tiêu thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát được dịch trước 15 tháng 9.
Đến nay, thành phố ghi nhận 298.029 ca nhiễm.
Và trải qua hơn 100 ngày giãn cách xã hội theo nhiều cấp độ.
Trong đó có 22 ngày siết chặt giãn cách theo nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Thống kê của Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Hóc Môn.
Ở gói hỗ trợ thứ hai, địa phương được thành phố phân bổ 74.000 suất.
Dành cho hộ lao động khó khăn, hộ nghèo và đã chi xong.
Tuy nhiên, qua rà soát đã phát sinh gần 20.000 trường hợp khó khăn.
Chủ yếu mới đến địa phương, không đăng ký tạm trú.
Các tổ trưởng dân cư, trưởng ấp chưa nắm hết để lên danh sách từ đầu.
Các xã đang lựa chọn những hoàn cảnh khó khăn nhất.
Tạm ứng ngân sách địa phương để giúp đỡ.
Số còn lại phải chờ đợt mới.
Bà Mai Thị Ngọc Dung, trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện cho biết.
Các xã sẽ tiếp tục rà soát người khó khăn để báo cáo lên thành phố.
Chuẩn bị các gói mới với số lượng ước chừng là 400.000 người.
Trong đó có 120.000 người đang sống trong 40.000 phòng trọ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 12 Võ Thị Chính cho hay.
Ở đợt dịch bùng phát lần thứ tư, hơn 137.000 lao động tự do.
Khó khăn trên địa bàn nhận được hỗ trợ chiếm.
98% tổng số suất hỗ trợ thành phố phân bổ cho quận.
Số chưa nhận chủ yếu là người dân sống ở những khu vực phong tỏa.
Bị nhiễm bệnh đi điều trị.
Tương tự, tại quận Gò Vấp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Nguyễn Chí Dũng thông tin.
Trên địa bàn có trên 48.000 phòng trọ với hơn 153.000 người.
Ở đợt hỗ trợ thứ hai, theo nguồn phân bổ từ thành phố.
Địa phương đã chi gần 88.000 hộ lao động khó khăn.
Ông Dũng nói và cho biết thêm.
Hiện cán bộ phường, khu phố đến từng nhà cập nhật danh sách người tiêm vaccine.
Kết hợp rà soát người cần giúp đỡ.
Quận có 694.000 dân, sau 3 tháng giãn cách có rất nhiều người mất việc, không có thu nhập.
Sau ngày 15 tháng 9, thành phố dự kiến hỗ trợ mỗi người khó khăn 1,5 triệu đồng trong 2 tháng.
Gò Vấp cần 700 tỷ đồng để chi cho gần 400.000 dân.
Trong đợt dịch thứ tư, từ đầu tháng 6 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai nhiều biện pháp giãn cách xã hội với các cấp độ thắt chặt tăng dần.
Để hỗ trợ người dân, chính quyền có nhiều gói hỗ trợ người khó khăn.
Đến nay đã chi gần 6.000 tỷ đồng, trong đó ngân sách 4.800 tỷ đồng và xã hội hóa là 1.200 tỷ đồng.
Với nhóm lao động mất việc, không có thu nhập do dịch.
Ở đợt hỗ trợ thứ hai triển khai từ đầu tháng 8, thành phố dự kiến giúp đỡ hơn 1 triệu người.
Sau hơn một tháng thực hiện, hơn 807 người nhận được tiền.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 14 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like.